Tại trường Trung học cơ sở Phú Lộc, xã Phú Lộc, Sở Thông tin và Truyền thông Phú Thọ.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Phù Ninh đã tổ chức chương trình giao lưu tìm hiểu về biển đảo Việt Nam.
Tại buổi giao lưu đã diễn ra các phần thi sôi nổi hấp dẫn giữa các em học sinh của nhà trường.
Các em đã nhiệt tình thể hiện sự hiểu biết của mình về vị trí, vai trò, tiềm năng, thế mạnh của biển đảo Việt Nam.
Những phong tục, nét văn hóa đặc sắc của các địa phương vùng biển.
Cơ sở pháp lý khẳng định chủ quyền, các quy định của nhà nước về bảo vệ chủ quyền, khai thác tài nguyên biển đảo Việt Nam.
Chương trình giao lưu tìm hiểu về biển đảo Việt Nam được tổ chức thường xuyên vào sáng thứ hai tại các trường học trên địa bàn tỉnh.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền về vai trò, vị trí chiến lược của biển đảo Việt Nam.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đến đông đảo tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ.